Với tốc độ chóng mặt, với những lời chào mời, cam kết lợi nhuận hấp dẫn, Condotel đã lấn át tất cả các phân khúc còn lại của thị trường.
Thế nhưng chưa kịp mừng đã phải lo. Tính pháp lý về sở hữu, sự bảo đảm cho những cam kết về lợi nhuận.
Những vấn đề căn bản của sản phẩm Condotel lại đang ở thế trông tranh chưa rõ ràng.
Trong chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này của Truyền hình Nhân dân sẽ cho chúng ta thấy những góc nhìn.
Những vấn đề đang nổi cộm của sản phẩm bất động sản Condotel.
Tế mũi nhọn. Định hướng này sẽ tạo đà phát triển cho ngành du lịch, cùng với đó là các ngành dịch vụ, trong đó có bất động sản du lịch, nghỉ dưỡng cũng sẽ có được cơ hội vàng để tăng trưởng. Theo số liệu được Bộ Xây dựng đưa ra vào đầu năm hai nghìn.
Từ báo cáo của 16 tỉnh, thành phố ven biển có dự án du lịch nghỉ dưỡng có quy mô lớn cho thấy.
Tính đến tháng 7 năm 2017, đã có 77 dự án với 16.437 phòng khách sạn, 11.174 căn biệt thự.
Căn hộ condotel đã và đang được đầu tư xây dựng.
Những năm gần đây, tận dụng cái nguồn khách quốc tế đến Việt Nam rất đông.
Thì chúng ta phát triển một.
Mô hình gọi là bất động sản du lịch nghỉ dưỡng hay còn gọi là condotel.
Thì đối với nước ngoài, những mô hình này đã phát triển rất là thành công rực rỡ.
Nhưng chúng ta thì mới hội nhập vào.
Thì hiện tại thị trường là đang sôi nổi về cái phân khúc này.
Và tôi cho rằng phân khúc này là phân khúc rất phát triển và rất tốt.
Các cấp chính quyền và chúng ta nên sớm đưa vào luật.
Để mà ban hành.
Để từ đó, từ trung ương tới địa phương, tới các nhà doanh nghiệp, các nhà môi giới và khách hàng.
Có đủ cơ sở vững chắc pháp lý để vận hành tốt, khai thông cái nguồn kinh tế thông qua bất động sản du lịch này.
Condotel thì tôi cho rằng là nó cũng đã phát triển khá là tích cực trong khoảng 2 năm vừa qua.
Và cùng với cái phát triển của du lịch, đặc biệt là du lịch nghỉ dưỡng.
Thì Condotel cũng đã phát triển.
Đảm bảo. Cái thứ ba là cái phương thức đầu tư thì rõ ràng là đây là giữa chủ đầu tư với gọi là người dân, người có tiền cùng tham gia đầu tư vào và cùng quản lý.
Thì cũng phải tạo ra một cơ chế nó minh bạch và nó phải chặt chẽ để tránh cái hiện tượng là xảy ra cái tranh chấp không đáng có.
Tiềm năng cho các sản phẩm bất động sản du lịch, nghỉ dưỡng như condotel rất lớn.
Với khối lượng dự án trào bán ồ ạt trong thời gian qua tại các thị trường trọng điểm như Đà Nẵng.
Nha Trang, Phú Quốc. Theo đánh giá của nhiều chuyên gia trong nước và nước ngoài.
Đáng lo ngại không phải là vấn đề dư cung mà là chất lượng, cách phát triển cũng như những yếu tố pháp lý.
Năng lực quản lý, bảo đảm cho sự phát triển lành mạnh, bền vững của phân khúc này.
Thưa quý vị và các bạn, dòng tiền trên thị trường rất nhanh nhạy.
Khi bất động sản chung cao cấp tại các đô thị lớn có dấu hiệu bão hòa, không còn nhiều cơ hội sinh lời.
Dòng tiền đã nhanh chóng chảy vào các sản phẩm condotel.
Theo số liệu phân tích của một website bất động sản, lượng truy cập tìm kiếm sản phẩm Condotel đã tăng mạnh trong năm 2019.
Tuy nhiên, sự hấp dẫn của một sản phẩm mới cũng kèm theo những lo lắng bởi khung pháp lý còn chưa theo kịp.
Hai thị trường nghỉ dưỡng sôi động nhất hiện nay là Đà Nẵng và Nha Trang.
Tổng lượng giao dịch thành công ở hai thành phố này có lúc đã chiếm tới 70% giao dịch thành công.
Của thị trường bất động sản nghỉ dưỡng cả nước.
Cùng với sự sôi động này, Condotel đã tạo ra những quan ngại khi trên thực tế đã phát sinh những tranh chấp giữa chủ đầu tư và người mua.
Khi những cam kết về lợi nhuận không được thực hiện.
Thực tế, mô hình này không phải mới mẻ trên thế giới.
Chẳng hạn ở Singapore, tỷ lệ lợi nhuận cam kết vào khoảng từ 4 đến 9% trong 2 năm.
Ở Thái Lan khoảng từ 5 đến 10% trong 5 năm.
Ở Việt Nam, mức cam kết lợi nhuận được đẩy lên rất cao, thậm chí những chủ dự án chưa có danh tiếng còn đưa ra cam kết tới 12.
Bên cạnh đó, nhiều chủ đầu tư đã không cung cấp đủ thông tin, thậm chí còn cố tình che giấu thông tin không đúng về quyền sở hữu.
Phương thức sử dụng cũng như các nghĩa vụ quyền lợi đối với người mua sản phẩm condotel.

Khung pháp lý của quy định pháp luật là trống hoàn toàn.
Điều đó nó dẫn tới khi xảy phát sinh tranh chấp thì không có pháp luật để điều chỉnh.
Các cái quan hệ pháp luật dân sự có rủi ro rất là cao cho người cuối cùng là người bỏ tiền ra sử dụng dịch vụ đó hoặc là mua các sản phẩm đó.
Quan điểm Ủy ban nhân tỉnh đã có quan điểm cụ thể.
Một dự án dịch vụ du lịch, trong đó có căn hộ du lịch, thì tất cả các nhà đầu tư thứ cấp khi mua căn hộ này thì phải tuân thủ theo quy định của pháp luật về du lịch.
Tức là gì? Chủ đầu tư phải có trách nhiệm quản lý vận hành hoặc giao cho một doanh nghiệp có đủ năng lực để quản lý vận hành.
Tức là gì? Thí dụ như bạn mua một căn hộ du lịch đó, bạn không được phép vào đấy để bạn muốn làm gì cũng được như nhà ở.
Bạn vào bạn phải check in, bạn ra bạn phải check out.
Theo pháp luật hiện hành của Việt Nam, các căn hộ khách sạn du lịch được cho phép cấp sổ đỏ nhưng không hình thành sổ hộ khẩu.
Luật đất đai hiện nay không đề cập đến loại hình này.
Chính phủ và các bộ ngành cũng chưa ban hành văn bản quy phạm pháp luật, quy định hướng dẫn cụ thể về loại hình đầu tư này.
Chúng ta đã chứng kiến một năm rất thành công đối với thị trường bất động sản nghỉ dưỡng.
Nhưng cũng đã cảnh báo rất nhiều những rủi ro liên quan đến pháp lý.
Đặc biệt là cái việc cấp sổ đỏ để cho condotel hay không.
Thì tôi rất mong muốn rằng là chúng ta nên.
Có những cơ chế.
Bởi vì rõ ràng là thị trường đang có nhu cầu.
Chủ đầu tư cũng đang có nhu cầu.
Nếu mà điều này không vi phạm gì đến an ninh quốc phòng.
Không liên quan gì đến các vấn đề về.
Đất nước quốc gia đại sự.
Thì chúng ta nên thừa nhận một cách hợp pháp.
Cho những vấn đề sở hữu.
Đối với lại các cái bất động sản nghỉ dưỡng.
Thì tôi cho rằng như vậy nó sẽ rành mạch hơn.
Trong các dự án bất động sản nghỉ dưỡng.
Thì vấn đề đất ở không hình thành đơn vị ở.
Đã được thực hiện tại một số địa phương.
Phát triển bất động sản nghỉ dưỡng mạnh mẽ.
Như Đà Nẵng, Nha Trang, Phú Quốc.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho các dự án bất động sản nghỉ dưỡng.
Cần có nghiên cứu, sửa đổi toàn diện.
Bổ sung các quy định pháp luật liên quan.
Để có căn cứ pháp lý cho loại đất này.
Nhằm thúc đẩy bất động sản nghỉ dưỡng phát triển.
Không chỉ bận tâm về tính pháp lý.
Những yếu tố nào làm nên giá trị cho sản phẩm condotel?
Cũng là điều mà các nhà đầu tư cần hiểu rõ.
Công trình xây dựng chất lượng, thiết kế tốt.
Phương án kinh doanh phù hợp.
Quản lý dịch vụ sau đầu tư hoàn hảo, chuyên nghiệp.
Cần nhiều yếu tố để làm nên một dự án condotel thành công.
Bên cạnh đó, cần phải kể đến một giá trị rất lớn.
Đó là vị trí đất.
Những ưu đãi của thiên nhiên, địa hình trao tặng cho các vùng đất.
Cụ thể là vùng ven biển, vùng núi cao.
Nơi các dự án condotel đang mọc lên.
Hiện tại thì có rất nhiều nhà đầu tư tham gia vào lĩnh vực này.
Thì không phải nhà đầu tư nào.
Có tiềm lực tài chính tốt.
Sẽ làm được condotel tốt.
Mà nhà đầu tư ngoài tài chính tốt ra.
Anh phải có năng lực quản trị về ngành nghề du lịch.
Phải có khả năng khai thác vận hành.
Và đặc biệt như tôi đã nói.
Condotel chỉ thành công khi đáp ứng được pháp lý và yếu tố khai thác.
Chính vì vậy, khách hàng khi mua các sản phẩm du lịch.
Cần phải xem xét kỹ yếu tố của chủ đầu tư.
Cái năng lực của chủ đầu tư đó.
Cái thương hiệu của chủ đầu tư đó.
Cái vị trí.
Đầu tư của chủ đầu tư đó.
Cái tính thanh khoản quy mô của dự án đó.
Và cuối cùng là tính pháp lý của dự án đó.
Mới đây, một hội thảo về chủ đề.
Đầu tư condotel.
Thực tế, triển vọng và giải pháp.
Đã được tổ chức với sự tham gia của các chủ đầu tư.
Chuyên gia và đại diện các bộ ngành.
Qua ý kiến trao đổi của doanh nghiệp.
Có thể thấy.
Do pháp luật hiện hành chưa điều chỉnh sản phẩm bất động sản nghỉ dưỡng này.
Nên nhiều tỉnh đã vận dụng luật.
Để tạo điều kiện cho các dự án triển khai.
Sự vận dụng này là giải pháp tình thế.
Mà đã là tình thế.
Thì không thể kéo dài.
Và cũng có những hạn chế nhất định.
Trên 10 tỉnh. Hiện nay có Khánh Hòa.
Có Đà Nẵng, có Kiên Giang.
Có Bình Định, có Quảng Ninh.
Là đều mở ngoặc là không hình thành đơn vị ở.
Như ở Quảng Ninh.
Như ở Quảng Ninh là còn giao cho chúng tôi là.
Giao luôn đất ở.
Tức là đất khách sạn.
Nhưng mà giao luôn là đất ở.
Mà chúng tôi muốn là có cái sự thống nhất.
Ở các tỉnh với.
Là cần cái sự vào cuộc.
Của các bộ ngành.
Phải có những cái giải pháp trước mắt.
Cũng có những cái giải pháp lâu dài.
Về trước mắt thì có lẽ là Bộ Tài nguyên Môi trường.
Cũng phối hợp với Bộ Xây dựng.
Và các bộ.
Sớm ban hành một cái thông tư quy định.
Về điều kiện, trình tự, thủ tục.
Cấp cái giấy chứng nhận.
Cho cái loại bất động sản nghỉ dưỡng này.
Tôi thấy cách làm của Bình Định là.
Cấp giấy chứng nhận xong mở một cái ngoặc là.
Không phát sinh đơn vị ở.
Đấy là cái.
Không hình thành đơn vị ở.
Đấy là cái cách xử lý tình thế thôi.
Làm thế nào để mà.
Chúng ta có cái cơ sở pháp lý vững chắc.
Để mà làm, đỡ lo.
Hiện nay chúng ta là vừa làm vừa lo.
Loại hình bất động sản condotel này nói riêng.
Thì nó liên quan rất nhiều thứ.
Liên quan đến rất nhiều chức năng nhiệm vụ của các bộ ngành. Đấy.
cho nên là chúng tôi phải phối hợp
Và chắc chắn cái đấy phối hợp và đã phối hợp.
Và hiện nay chúng tôi đã báo cáo Thủ tướng.
Có thể nói, Condotel là một sản phẩm.
Bất động sản đang được giới đầu tư.
Đặc biệt ưa thích và đặt nhiều kỳ vọng.
Khi có được hành lang pháp lý.
Để bảo đảm quyền lợi hợp pháp các bên.
Cộng thêm khả năng có thu nhập từ khai thác.
Cho thuê và kỳ vọng tăng giá.
Khi du lịch Việt Nam đang trên đà phát triển.
Condotel sẽ thực sự trở thành thỏi nam châm.
Thu hút dòng vốn đầu tư.
Vâng, và để làm rõ những vấn đề.
Đang được quan tâm nhất cũng như là vướng mắc.
Lớn nhất đối với các sản phẩm condotel.
Đó là xác định quyền sở hữu.
Thời hạn được cấp sổ đỏ.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Với giáo sư tiến sĩ Đặng Hùng Võ.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian.
Tham gia chương trình Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, vấn đề lớn nhất.
Đối với condotel lúc này.
Thì là khung pháp lý.
Và đặc biệt là thời gian sở hữu.
Vậy thì theo quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Tất nhiên.
Hiện nay theo quy định của pháp luật.
Chúng ta cũng biết rằng là.
Condotel là đất kinh doanh dịch vụ.
Có nghĩa là phải thuê đất của nhà nước.
Và như vậy thì tiền sử dụng đất là thấp.
Về quy định của pháp luật.
Thì đây cũng không thể gọi là.
Giao đất lâu dài.
Như là đất ở.
Nhưng mà hiện nay là do cái nhu cầu của nhiều nhà đầu tư dự án.
Thì đề nghị với các tỉnh.
Là có xác định được.
Cái thời hạn sử dụng đất dài hạn.
Thì mới có thể thu hút được đầu tư.
Từ cái tiền tiết kiệm của hộ.
Gia đình cá nhân.
Cũng rất nhiều tỉnh là phá rào.
Tức là cũng giao đất cho các nhà đầu tư.
Dự án bất động sản du lịch nghỉ dưỡng.
Nhưng thời hạn lâu dài giống như đất ở.
Và cũng nhiều.
Mỗi một tỉnh thì có cái biến báo.
Để áp dụng pháp luật.
Khác nhau, nhưng phải nói là trường hợp.
Giao đất lâu dài về bản chất.
Là không đúng với quy định của pháp luật hiện nay.
Nhưng nó lại có sức hút về đầu tư.
Nó tạo ra được cái sức phát triển.
Đối với thị trường phân khúc bất động sản du lịch nghỉ dưỡng.
Vậy tôi cho rằng chúng ta cần phải thay đổi.
Pháp luật nên sửa.
Theo hướng là cho chủ đầu tư.
Dự án được quyết định.
Hoặc là sử dụng đất lâu dài.
Thì anh phải nộp tiền cao hơn.
Nhưng mà anh thu hút được đầu tư.
Thế hoặc là sử dụng đất.
Vừa có thời hạn dưới dạng thuê đất của nhà nước.
Thì tiền sử dụng đất là thấp hơn.
Thì có khi là bài toán đầu tư lại có lợi hơn.
Thật ra tôi cho rằng cái quyền lựa chọn hình thức.
Nên trao cho.
Các cái chủ đầu tư dự án.
Lúc đó thì có.
Cơ hội phát triển tốt hơn.
Vâng, thưa ông.
Với những dự án đã và đang được triển khai thì.
Nếu cho phép sở hữu lâu dài đối với condotel.
Thì đồng nghĩa với việc.
Sẽ có lợi hơn cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên lại thất thoát nguồn thu của nhà nước.
Vậy thì theo tiến sĩ.
Điều kiện để condotel có thể được sở hữu.
Vĩnh viễn là gì ạ?
Tất nhiên cái chuyện chúng ta sửa đổi luật là một việc.
Nhưng còn gọi là.
Cái quy định.
Quy định chuyển tiếp đối với những dự án đang thực hiện.
Thì xử lý thế nào?
Theo tôi là nếu mà chúng ta cho.
Chủ đầu tư được lựa chọn.
Nếu chủ đầu tư lựa chọn là sử dụng đất lâu dài.
Thì cái chủ đầu tư dự án đó phải nộp.
Trung bình là 30% tiền sử dụng đất nữa.
Thì mới được lâu dài.
Chứ không phải là anh nộp tiền ít mà anh đương nhiên được lâu dài.
Thì như vậy là nhà nước có lợi.
Địa phương có lợi hơn.
Và cũng là.
Do chủ đầu tư dự án lựa chọn.
Có nghĩa là chủ đầu tư dự án thấy rằng mình có lợi hơn.
Nếu mà đất.
Của dự án đó được sử dụng lâu dài.
Vậy thì liệu có cần phải sửa đổi luật đất đai hay không?
Và nên chăng cần có sự thay đổi?
Về nhận thức của các bên.
Từ nhà quản lý, doanh nghiệp, người dân.
Về việc sở hữu có thời hạn.
Đối với bất động sản.
Khung pháp luật hiện nay thì chắc chắn là.
Bất động sản du lịch nghỉ dưỡng là.
Có thời hạn, không thể giải thích cách khác.
Nhiều địa phương là giải thích.
Tôi nói ví dụ những cái lời giải thích như là.
Là đất ở mà lại không gắn.
Với đơn vị ở không phải là đơn vị ở.
Rồi vân vân. Tất cả những thứ là.
Chúng ta cứ bịa ra thuật.
Ngữ mới để sau đó chúng ta tìm cách.
Áp dụng pháp luật.
Nhưng mà sự thực mà nói là.
Áp dụng pháp luật nó có kiểu cách của nó.
Và chúng ta không được sử dụng.
Bất kỳ một cái thuật ngữ nào mà.
Trong cái luật đó không có.
Thế thì ra ở đây tôi.
Cho rằng là chúng ta phải nhận thức là.
Pháp luật hiện nay còn quá chặt.
So với việc chúng ta cần phát triển.
Phân khúc bất động sản du lịch nghỉ dưỡng.
Vậy thì chúng ta phải sửa.
Mà sửa bằng cách gì?
Thì tôi vẫn cho rằng là chúng ta phải.
Mở về mặt pháp luật và đồng thời.
Có hướng dẫn thực hiện cụ thể.
Cái sửa đó. Hiện nay thì các địa phương.
Đang có những cái cách áp dụng luật.
Khác nhau. Vậy thì về lâu dài.
Nếu mà các địa phương cứ có.
Cách áp dụng luật khác nhau như thế này.
Thì liệu có tạo ra cái rủi ro cho.
Các nhà đầu tư và doanh nghiệp hay không ạ?
Chúng ta có thể lấy thấy vừa rồi.
Ở Khánh Hòa.
Cái vụ vẫn mang tên gọi là vụ.
Bavico đấy, tức là tạo ra.
Là cái bức xúc rất lớn đối với.
Các hộ gia đình cá nhân mà đã góp tiền vào.
Những cái căn hộ ở một cái condo.
Theo tại Nha Trang thì thấy rằng là.
Trên thực tế chúng ta quy định không rõ ràng.
Pháp luật chưa mở hơn.
Là cái việc giao đất.
Được sử dụng lâu dài như đất ở.
Đối với lại các condotel.
Là trái luật. Thế nhưng mà nhiều.
Nhiều cách thì nhiều tỉnh.
Cũng tìm cách này cách khác.
Để có thể là chứng minh rằng cái việc giao đất.
Này là phù hợp.
Sự thực mà nói là.
Cái câu chuyện nó nằm ở chỗ là.
Giao đất thì phải phù hợp quy hoạch.
Vậy quy hoạch ở đây nó là cái gì?
Thì nó phải rõ ràng chứ không thể.
Quy hoạch một đằng lại giao đất một nẻo.
Chẳng hạn thì cũng không phải.
Quy hoạch là đây là khu vực phát triển.
Du lịch thì không thể nói.
Rằng đây tôi giao đất ở, vân vân.
Thì tất cả những cái đó chứng minh là.
Pháp luật nó có quy định của nó.
Và hiện nay một số địa phương hành.
Là biểu hiện là có.
Trái với quy định hiện hành.
Của pháp luật đất đai. Chúng ta có thể.
Hình dung ra pháp luật phải mở ngay.
Từ năm 2012 mà chúng ta chuẩn bị.
Cho luật 2013 chứ không phải là.
Để đến bây giờ chúng ta vẫn mới đặt ra.
Vấn đề một số địa phương thì trái luật thì xử lý thế nào?
Rồi các địa phương kia thì thế nào?
Rồi là cái rủi ro đang tồn tại.
Trên thực tế.
Người dân nộp tiền vào mua một cái căn hộ.
Condotel. Nhưng mà xong rồi.
Chả sử dụng được nhà.
Đầu tư dự án thì cũng không trả tiền.
Lợi nhuận khi mà khai thác.
Cái căn hộ này vào.
Chuyện cho thuê du lịch, vân vân, tất cả những cái đó.
Là nó sẽ được giải tỏa.
Khi mà chúng ta có góc nhìn toàn diện.
Và triệt để. Câu hỏi cuối cùng.
Ông có lời khuyên gì?
Đối với các nhà đầu tư đang quan tâm đến.
Cái phân khúc condotel? Tôi cho rằng phân khúc này.
Là phân khúc có sức phát triển rất lớn.
Theo những cái số liệu chưa chính thức.
Thì năm
Là tới 60.
Đầu tư vào bất động sản.
Nói chung là đầu tư vào condotel.
Nó rất đơn giản.
Thôi là bởi vì cái thứ nhất ấy.
Mỗi một người tham gia vào đầu tư.
Một cái dự án mua một cái căn hộ condotel.
Thì giá nó không cao và khả năng sinh lợi.
Của họ thì các nhà đầu tư đã từng.
Cam kết là từ 8 tới 12.
Một năm. Cái đấy là.
Một cái tỷ suất đầu tư rất là hấp dẫn.
Trong khi nếu mà muốn đầu tư vào.
Một cái biệt thự.
Hoặc là một cái nhà liền kề.
Dưới dạng bất động sản du lịch nghỉ dưỡng.
Thì phải đòi hỏi cỡ chục tỷ.
Hoặc vài chục tỷ. Cái điều đó không.
Phù hợp với lại đại đa số tiền.
Có được trong dân mà có thể.
Đầu tư vào. Thế chính vì vậy.
Mà các nhà đầu tư dự án cũng rất.
Ham thích đầu tư vào condotel.
Bởi vì cái khả năng gọi vốn là rất lớn.
Đồng thời một mặt khác.
Là khách đến du lịch.
Thì đại đa số cũng chỉ là người có thu nhập trung bình.
Họ lựa chọn một cái căn hộ.
Tại Condotel là hợp với túi tiền hơn.
Thế thành ra Condotel nó có sức hấp dẫn.
Bởi vì thu hút vốn đầu tư.
Nhanh. Nhưng đồng thời.
Là khả năng cho thuê.
Cũng rất cao. Hay nói cách khác.
Chúng ta vẫn dùng cái từ khả năng thanh khoản.
Trong cái đầu tư vào condotel.
Là rất cao và chắc chắn là.
Nó còn hút vốn đầu tư.
Trong thị trường bất động sản.
Cao hơn các cái phân khúc khác rất nhiều.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã dành.
Thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Condotel là sản phẩm đóng góp.
Vào sự tăng trưởng của thị trường bất động sản.
Quan trọng hơn đó là tạo cơ sở.
Cho lộ trình đưa du lịch.
Trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Thị trường đang chờ đợi một hành lang pháp lý.
Cho Conotel giải tỏa những khúc mắc.
Và hạn chế. Vấn đề đặt ra.
Cho các nhà làm luật.
Đó là chính sách cần có sự cởi mở.
Nhìn xa trông rộng, tạo điều kiện cho kinh doanh.
Nhưng không vì phát triển kinh tế.
Không vì chiều lòng nhà đầu tư.
Mà làm ảnh hưởng đến môi trường, cảnh quan.
Đi ngược lại với mục tiêu phát triển bền vững.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình Kinh tế và Dự báo đến đây.
Xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Sẽ tiếp tục được phát mới.
Vào 20 h thứ tư và phát lại lúc.
h thứ năm và 14 h 30 phút.
Ngày thứ sáu hàng tuần.
Trên truyền hình Nhân dân. Mọi thông tin liên hệ.
Xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.